mua lại chiếc xe cũ để còn kiếm ăn
Căn trọ, lòng đầy nặng trĩu. Gia đình anh vốn khó khăn, nay càng khó hơn. Vợ chồng anh không có tiền dành dụm. Về phần tiền phải bồi thường, trước mắt anh phải đi vay bạn bè để trả cho công ty. Về lâu dài, chắc cũng phải đi mượn tiền để mua lại chiếc xe cũ để còn kiếm ăn. Anh Sơn cho biết, vợ chồng anh vẫn đang giấu chuyện mất xe với cha mẹ già và con gái ở quê.
Anh cho biết, sợ cha mẹ cũng lớn tuổi, họ hay tin sẽ bị sốc, buồn rồi đổ bệnh thêm.
Biết được hoàn cảnh khó khăn của nam shipper, nhiều mạnh thường quân và các nhà hảo tâm.
Chung tay hỗ trợ vợ chồng anh Sơn để có thêm kinh phí mua xe tiếp tục đi làm.
và đền bù số tiền đơn hàng đã bị mất trộm.
Đến đây, thời lượng của video cũng đã hết. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.